Chào quý vị khán giả, những diễn biến an ninh trật tự trên cả nước trong vòng 24 giờ qua có gì đáng chú ý?
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online về những tin tức do phóng viên chúng tôi vừa chuyển về.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm các bị cáo trong vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, hủy hoại tài sản, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Xảy ra tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh và kho xe tang vật của công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, sau phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh ngày 27 tháng 12 năm 2017, 14 bị cáo đã kháng cáo, 2 bị cáo không kháng cáo.
Theo nội dung tóm tắt bản án được công bố tại tòa, các bị cáo đã bị các đối tượng phản động lưu vong ở nước ngoài lợi dụng lôi kéo kích động tham gia vào tổ chức phản động.
Chống đối lại chính quyền nhân dân bằng nhiều hình thức như tuyên truyền xuyên tạc trên mạng xã hội, tham gia biểu tình, tuyển dụng thành viên, chế tạo vũ khí, v v.
Vào ngày 8 tháng 4 năm 2017, các đối tượng đã đốt kho tạm giữ xe vi phạm giao thông của công an thành phố Biên Hòa bằng bom xăng.
Vào ngày 22 tháng 4 năm 2017, các đối tượng đã đặt hai quả bom xăng ở nhà ga sân bay Tân Sơn Nhất. Mặc dù một quả bom đã kích nổ nhưng bị lực lượng chức năng kịp thời ngăn chặn.
Hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên phạt 16 năm tù đối với bị cáo Đặng Hoàng Thiện là đối tượng chủ mưu chế tạo bom xăng để đặt ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Tuyên phạt 10 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Đức Sinh, đối tượng chủ mưu lên kế hoạch, phân công và trực tiếp ném bom xăng đốt kho tạm giữ xe của Công an thành phố Biên Hòa.
Ba bị cáo còn lại mức án từ 5 đến 14 năm tù cùng về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ và lấy lời khai hai đối tượng có mang theo hung khí cướp giật tài sản của người dân.
Để bắt được hai đối tượng này, các trinh sát hình sự phải liên tiếp nổ nhiều phát súng, nhưng các đối tượng vẫn cố tình bỏ chạy.
Vào khoảng 22 giờ đêm ngày 3 tháng 6, trong lúc tổ hình sự đặc nhiệm công an quận 1 đang tuần tra thì phát hiện đối tượng Huỳnh Định Kỳ.
Và Hồ Thị Thạnh, sinh năm 1989, cùng chú thành phố Hồ Chí Minh, đi trên một xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Khi tới khu vực công viên 23 tháng 9, các đối tượng trên đã áp sát giật điện thoại của một người phụ nữ đang ngồi trên ghế đá rồi bỏ chạy.
Ngay lập tức các trinh sát hình sự đã truy đuổi và yêu cầu cả hai dừng lại, đồng thời nổ 3 phát súng chỉ thiên.
Tuy nhiên hai đối tượng vẫn ngoan cố bỏ trốn và có hành động chống đối lực lượng chức năng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng trên.
Tại trụ sở, cả hai khai nhận bị nghiện ma túy nên đi cướp tài sản để lấy tiền mua ma túy.
Khám xét trong người đối tượng, cơ quan chức năng còn thu giữ thêm hai hung khí gồm một con dao và hai ống tuyếp sắt.
Vận chuyển 3,3 kg ma túy đá đi tiêu thụ, đối tượng Mùa Vả Súa, quốc tịch Lào, trú bản Phôn Say, huyện Saythany, thủ đô Viêng Chăn, vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt quả tang.
Trước đó, quá trình.
Điều tra ban chuyên án xác định đối tượng Mùa Vả Súa thường xuyên vận chuyển ma túy từ huyện Nọng Hét, tỉnh Siêng Khoảng qua đường tiểu ngạch về Nghệ An tiêu thụ.
Đến khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 6 năm 2018, xác định đối tượng đã nhận hàng.
Công an huyện Nghi Lộc tiến hành theo dõi mọi di biến động của đối tượng và tiến hành bắt giữ đối tượng khi đang ngồi ở quán nước, thu giữ một ba lô bên trong có 3 gói ma túy dạng đá có trọng lượng 3,3 kg.
điều tra ban chuyên án xác định đối tượng mùa vả xúa thường xuyên vận chuyển ma túy từ huyện nọng hết tỉnh siêng khoảng qua đường tiểu ngạch về nọng hết tỉnh siêng khoảng qua đường tiểu ngạch về nọng hết tỉnh siêng khoảng qua đường tiểu ngạch về nọng hết
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khởi tố các bị can gồm Trần Thị Cảnh, chú thôn Vân Nội, xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên, Nông Thị Hoài, chú xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, Nguyễn Thị Phương, chú xã Yên Minh, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn đưa ra thông tin gian dối việc có người nhà mới đào được tượng cổ bằng đồng đen, sau đó bị thần kinh điên dại, muốn các nhà sư làm lễ cúng.
Các bị can đã tiếp cận tạo lòng tin cho các nhà sư tin tưởng. Tiếp đó các bị can bán tượng cho nhà sư, chiếm đoạt tiền với giá trị lớn.
Thực tế nguồn gốc các tượng bán cho người bị hại là hàng mỹ nghệ bằng kim loại mua tại các cửa hàng bán đồ thờ cúng, sau đấy bôi đất và tượng cho giống tượng cổ mới đào được.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đề nghị các cá nhân tổ chức bị các bị can nêu trên lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra để được xem xét và giải quyết.
Địa chỉ liên hệ là văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên, đường Hải Thượng Lãn Ông, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên.
Số điện thoại 0221 356 5320 hoặc gặp điều tra viên Đặng Quốc Sử, số di động 0983 809.
Thưa quý vị và các bạn, dự kiến thì vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hòa Bình sẽ tiếp tục làm việc và tuyên án với 3 bị cáo trong vụ án chạy thận khiến 9 bệnh nhân tử vong.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Trước đó thì trong phiên tòa vào chiều ngày 30 tháng 5, khi được nói lời cuối cùng, cả ba bị cáo gửi lời xin lỗi, chia sẻ chân thành đến gia đình các nạn nhân.
Được nói lời sau cùng, bị cáo Hoàng Công Lương bày tỏ sự hối hận vì bản thân đã không cứu chữa được hết các bệnh nhân.
Bên cạnh đó, bị cáo tiếp tục khẳng định bản thân không có tội và mong tòa xem xét bản chất vụ án một cách khách quan để đưa ra bản án công tâm, đúng người đúng tội.
Cũng liên quan đến vụ án xét xử sự cố y khoa này, vào chiều ngày hôm qua, Bộ Y tế đã có cuộc họp báo để thông tin xung quanh phiên xét xử vụ án.
Bộ Y tế cũng nhận định vụ chạy thận nhân tạo xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình khiến 9 bệnh nhân tử vong là sự cố y khoa đặc biệt nghiêm trọng.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Y tế đã cử các cán bộ phụ trách các bộ phận có liên quan để xem xét lại vụ việc, chỉ đạo cơ quan công an điều tra xem xét nguyên nhân tử vong và trách nhiệm của các chủ thể.
Bộ Y tế cũng đã thể hiện quan điểm rõ ràng trong việc cung cấp các thông tin với cơ quan điều tra và sẽ không can thiệp vào quá trình điều tra xét xử.
Tuy nhiên, theo đại diện Bộ Y tế, để cấu thành tội phạm và xét đến yếu tố thiếu trách nhiệm, phải là người có quyền hạn nhiệm vụ, khi đó hậu quả xảy ra mới được quy trách nhiệm.
Còn trách nhiệm của bác sĩ là ra y lệnh và chỉ được quy trách nhiệm khi y lệnh sai. Dự kiến vào 14 giờ chiều ngày hôm nay thì.